Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành chỉ thị số 26 về tăng cường chỉ đạo kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Và tuyển sinh đại học giáo dục nghề nghiệp năm hai nghìn hai mươi.
Chỉ thị nêu rõ, để kỳ thi và tuyển sinh được triển khai nghiêm túc, trung thực, công bằng, an toàn, thiết thực và hiệu quả.
Tạo thuận lợi nhất cho thí sinh trong điều kiện nguy cơ của dịch bệnh.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Giáo dục và Đào tạo, các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ.
Ubnd các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương tập trung thực hiện những công việc trọng tâm.
Bộ Giáo dục và Đào tạo, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo chịu trách nhiệm chung về kỳ thi và ban hành các văn bản chỉ đạo.
Quy chế, hướng dẫn và triển khai kế hoạch tổ chức kỳ thi và tuyển sinh, chủ động xử lý kịp thời các vấn đề phát sinh.
Ra đề thi đáp ứng yêu cầu của kỳ thi, cung cấp chính xác, đầy đủ, kịp thời các quy định, thông tin cần thiết về kỳ thi.
Và công tác tuyển sinh, giải đáp kịp thời những băn khoăn thắc mắc của thí sinh và người dân về những nội dung liên quan đến kỳ thi và tuyển sinh.
Đồng thời hướng dẫn các cơ sở giáo dục đại học, cơ sở đào tạo giáo viên thực hiện công tác tuyển sinh theo tinh thần tự chủ và trách nhiệm giải trình.
Phân tích dữ liệu quốc gia về kết quả thi và kết quả học tập của học sinh toàn quốc, tổ chức công tác thanh tra kiểm tra tất cả các khâu của kỳ thi.
Để bảo đảm an toàn, nghiêm túc, trung thực, khách quan, ngăn chặn gian lận tiêu cực, vi phạm quy chế.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, trực tiếp là Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố chịu trách nhiệm tổ chức kỳ thi trên địa bàn.
Bao gồm đăng ký dự thi, in sao để thi, coi thi, chấm thi.
Riêng bài thi trắc nghiệm chấm trên máy tính bằng phần mềm dùng chung của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Thanh tra kiểm tra công bố kết quả thi và phúc khảo bài thi, phân tích dữ liệu về kết quả thi và kết quả học tập của học sinh của địa phương.
Xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông bảo đảm an toàn, nghiêm túc, chất lượng.
Tạo điều kiện thuận lợi về đi lại, ăn nghỉ cho thí sinh và người thân ở tất cả các điểm thi.
Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ Công an, Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Y tế, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Chuẩn bị các điều kiện bảo đảm để thực hiện tuyển sinh năm 2020 công bằng, minh bạch.